Thưa quý vị, trong cuối phiên chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã báo cáo giải trình một số vấn đề được đại biểu Quốc hội và đồng bào cử tri quan tâm lưu ý.
Theo Thủ tướng, Chính phủ đang chỉ đạo các cơ quan liên quan phản ứng chính sách kịp thời, phối hợp hiệu quả để khắc phục hạn chế yếu kém.
Bảo đảm cung ứng đủ xăng dầu cho sản xuất kinh doanh, tiêu dùng trong mọi tình huống.
Báo cáo trước Quốc hội về công tác điều hành giá và đảm bảo nguồn cung xăng dầu, Thủ tướng cho biết Chính phủ đã chủ động kịp thời giảm thuế nhập khẩu xăng dầu theo thẩm quyền.
Và đề xuất Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét điều chỉnh giảm thuế bảo vệ môi trường hai lần đối với xăng dầu để giảm giá hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp.
Chủ động chỉ đạo quyết liệt sản xuất của hai nhà máy lọc hóa dầu trong nước đang vận hành ở công suất tối đa, đáp ứng khoảng từ 70 đến 80% nhu cầu.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, do giá và nguồn cung xăng dầu tiếp tục biến động nhanh, chu kỳ ngắn, khó dự báo, chi phí đầu vào tăng.
Trong khi đó, các cơ quan chức năng chậm điều chỉnh định mức chi phí sử dụng quỹ bình ổn giá chưa thật sự hiệu quả, dẫn đến hoạt động kinh doanh khó khăn, gây thiếu nguồn cung tại một số địa phương.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, Chính phủ đang chỉ đạo các cơ quan liên quan phản ứng chính sách kịp thời, phối hợp hiệu quả để khắc phục bằng được hạn chế yếu kém nêu trên.
Bảo đảm cung ứng đủ xăng dầu cho sản xuất, kinh doanh, tiêu dùng trong mọi tình huống.
Chính phủ khẩn trương rà soát, sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật liên quan, đảm bảo tính chủ động, linh hoạt, hiệu quả trong quản lý hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Đồng thời nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, tăng cường phòng chống buôn lậu, đầu cơ xăng dầu và công tác giám sát, kiểm tra, xác định trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan để xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật.
Nghiên cứu thực hiện nâng tổng mức dự trữ quốc gia và tăng cường năng lực sản xuất trong nước.
Trước đó sáng nay tại phiên chất vấn đối với Tổng Thanh tra Chính phủ Đoàn Hồng Phong, đại biểu Quốc hội đặt vấn đề công tác thanh tra đột xuất khi hàng loạt cửa hàng bán lẻ xăng dầu đóng cửa.
Ảnh hưởng lớn đến sản xuất kinh doanh và sinh hoạt của người dân. Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng tham gia trả lời làm rõ hơn về vấn đề này.
Kinh phí này. Thứ hai, hiện nay nhiều cây xăng ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh không bán hoặc bán.
Rất ít, giới hạn chỉ 500-600 nghìn đối với một ô tô đã gây bức xúc cho người dân.
Đề nghị Thanh tra Chính phủ cho biết đã chỉ đạo thanh tra đột xuất việc cung ứng xăng dầu ở hai thành phố này chưa?
Và tôi cũng xin chuyển đến Bộ trưởng Bộ Công Thương vấn đề này.
Thì vừa qua thực hiện cái nghị định của Chính phủ và chỉ đạo Thủ tướng là có giao cho thanh tra tiến hành thanh tra về kinh doanh xăng dầu.
Và hiện nay chúng tôi đã và đang tiến hành cái công tác thanh tra này đối với lại lĩnh vực này.
Để làm sao.
Góp phần cùng với Bộ Công Thương là nó có những cái chỉ ra những cái tồn tại và những hạn chế để khắc phục.
Làm sao đảm bảo về bình ổn cái giá xăng dầu.
Thì báo cáo với các đại biểu là chiều hôm qua thì Bộ Tài chính đã chính thức có dự kiến phương án là điều chỉnh cái chi phí đưa xăng dầu từ nước ngoài về Việt Nam.
Để lấy ý kiến của Bộ Công Thương.
Và cũng ngay trong chiều qua thì Bộ Công Thương đã có ý kiến đồng thuận với Bộ Tài chính.
Và như vậy nếu không có gì thay đổi lớn thì trong cái kỳ điều hành 11.
Tháng 11 này thì những cái chi phí phát sinh sẽ được cập nhật và đây cũng là một cái tháo gỡ tương đối tốt.
Tranh luận với Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên, đại biểu Nguyễn Anh Trí, đoàn Hà Nội phản ánh ý kiến cử tri cho rằng cách tính giá xăng dầu như hiện tại là không còn phù hợp.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia, anh Tùng thực hiện thủ tục chuyển khẩu từ quận Cầu Giấy về quận Ba Đình.
Tuy nhiên, khi ra phường để hoàn tất thủ tục thì hệ thống đường truyền đang bị lỗi, hồ sơ tiếp nhận của anh chưa thể xử lý.
Bạn ý không nhận được ngay cái kết quả mà mình khai, nên ra cái việc xử lý của các bạn ấy sẽ bị chậm.
Chưa được lưu loát lắm, cho nên là công dân cũng đôi khi là làm nhưng mà bị lỗi mạng.
Thì công dân gửi hồ sơ lên thì chúng tôi cũng chưa có phản hồi được ngay.
Nhiều thủ tục dịch vụ công trực tuyến chưa được cập nhật kịp thời.
Như tại phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Hiện tại có 180 thủ tục hành chính cấp xã phường được thực hiện trên môi trường điện tử.
Tuy nhiên, trên thực tế chỉ có 98 dịch vụ công trực tuyến được triển khai.
Trong đó, một số lĩnh vực khi tiếp nhận và xử lý vẫn còn gặp khó khăn.
Trước đây khi mình sử dụng hệ thống phần mềm cũ.
Thì cái thủ tục cấp bản sao trích lục như trích lục kết hôn, trích lục khai sinh, trích lục khai tử.
Thì đã áp dụng mức độ 4 rồi, tức là kết quả gửi qua bưu điện đến nhà cho công dân.
Tuy nhiên hiện nay đối với hệ thống dịch vụ công của thành phố Hà Nội mới.
Thì chưa cập nhật và chưa kích hoạt được cái mức độ 4 trên hệ thống.
Do vậy công dân khi đăng ký trên hệ thống mới chỉ biết là dừng lại mức độ 3.
Là công dân đến cơ quan nhà nước nhận kết quả.
Trong một ngày, hệ thống mạng cổng dịch vụ có thể bị treo, nghẽn vài lần.
Đây là tình trạng chung của nhiều phường trên địa bàn Hà Nội.
Cùng với đó là tâm lý và thói quen của nhiều người dân.
Khi có nhu cầu giải quyết thủ tục hành chính vẫn đến trực tiếp cơ quan nhà nước. Số lượng người mà sử dụng các cái phương tiện công nghệ thông tin để thực hiện thủ tục hành chính thì cũng còn hạn chế. Và thứ hai nữa là cái thông tin mà tuyên truyền đến người dân cũng như là những cái tài liệu và hướng dẫn mà để người dân hiểu và thấy được cái hiệu quả của các cái.
Hình thức này thì vẫn còn hạn chế. Thế do đó là đến thời điểm này thì bộ phận một cửa của phường cũng như là các cái bộ phận công chức chuyên môn mà thực hiện nhiệm vụ.
Thì vẫn bố trí thời gian để tiếp công dân trực tuyến tại bộ phận một cửa.
Vâng, câu hỏi đặt ra là cần phải làm gì để thu hút và tăng tỷ lệ người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến?
Hiện nay theo đề án 06 thì sẽ cung cấp 25 dịch vụ công trực tuyến thiết yếu trên môi trường điện tử.
Và đến nay thì người dân, doanh nghiệp đã có thể thực hiện tới 21 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và mức độ 4.
Dịch vụ công trực tuyến đã dễ dàng và thuận lợi hơn.
Và bằng nhiều cách làm, hỗ trợ, hướng dẫn các kỹ năng để người dân hoàn toàn chủ động tiếp cận.
Và sử dụng dịch vụ công trực tuyến là yêu cầu đặt ra.
Ngay sau đây, hãy cùng tôi thực tế một mô hình điểm đang được triển khai.
thưa quý vị và các bạn hiện nay thì tôi đang có mặt tại một điểm đăng ký dịch vụ công trực tuyến
Tại một điểm đăng ký dịch vụ công trực tuyến.
đây là một trong những điểm đăng ký dịch vụ công trực tuyến
Trong những mô hình điểm được Công an quận Hoàng Mai phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường Mai Động.
Và khu trung cư Vinhome Times City Park Hill tổ chức triển khai.
Tại đây thì một hệ thống máy tính và đường truyền internet đã được lắp đặt.
Để hỗ trợ cho người dân có thể đăng ký các dịch vụ công trực tuyến.
Và cụ thể như thế nào thì ngay sau đây mời quý vị cùng tôi trải nghiệm thực tế.
Thưa quý vị và các bạn, tại các địa điểm đăng ký dịch vụ công trực tuyến.
Thì sẽ luôn luôn có một lực lượng để thường trực hỗ trợ người dân.
Thực hiện các dịch vụ công một cách dễ dàng và thuận tiện hơn.
Và ngoài việc sử dụng các bản hướng dẫn cứng được đặt tại bàn đăng ký.
Thì người dân cũng có thể sử dụng điện thoại thông minh của mình.
Quét mã QR để có được thông tin hướng dẫn.
Hôm nay tôi ra đây mà các đồng chí đã trực tiếp hướng dẫn tôi.
Và tôi đã thực hiện cái dịch vụ công về đăng ký hộ khẩu thường trú.
Tạo điều kiện như thế này là rất là tốt và rất là thuận lợi.
Cho những người nhất người công dân và nhất là những người cao tuổi như tôi.
Đỡ phải đi lại và đỡ phải phiền phức trên rất nhiều các công việc phát sinh.
Cư dân họ rất là phấn khởi bởi vì đây là một cái tiện ích.
Mang lại đến tận nhà, đến tận gia đình và kể cả những người già.
Người ta cũng khỏi phải đi xa, họ có thể xuống đây.
Và được các đồng chí giúp đỡ rất là tận tình.
Để cư dân có thể khai báo những cái việc cần thiết của mình.
Tại đây thì chúng tôi cũng tổ chức bố trí phân công lực lượng.
Như cảnh sát khu vực, các đoàn thể, cán bộ cơ sở.
Và lễ tân của các tòa nhà, tập huấn các kỹ năng.
Cũng như là thành thạo trong việc sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Để từ đó hướng dẫn cho các công dân.
Người ta thực hiện các thao tác đăng nhập.
Cũng như là sử dụng dịch vụ công trực tuyến được thuận lợi.
Việc triển khai các điểm đăng ký dịch vụ công trực tuyến.
Tại khu dân cư như thế này thì nhằm hướng tới một mục tiêu cao nhất.
Đó là phục vụ tốt nhất cho người dân.
Mỗi công dân thì hoàn toàn có thể chủ động thực hiện.
Các dịch vụ công trực tuyến cần thiết.
Mà không cần phải đến trụ sở cơ.
Quan hành chính như trước đây, tránh phiền hà và mất thời gian công sức đi lại.
Từ nay đến cuối năm ấy là chúng ta phải làm tốt.
25 dịch vụ công thiết yếu.
Để người dân khi người dân tiếp cận thì người dân cảm thấy hài lòng.
Thứ hai là chúng ta phải tiếp tục phát triển những dịch vụ công khác.
Để phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Và vấn đề thứ ba tôi cho rằng vô cùng quan trọng.
Chính là chúng ta phải hoàn thành cái việc nâng cấp hệ thống.
Thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp bộ, cấp tỉnh.
Để kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phục vụ cho việc chia sẻ các dữ liệu.
Trong giải quyết thủ tục hành chính.
Trong nhiều năm thì người dân người ta đã quá quen với cái việc.
Mà khi mà đi làm một cái thủ tục hành chính gì đó.
Thì người ta phải chứng nhận, chứng thực, công chứng.
Rất nhiều các cái giấy tờ khác.
Bây giờ tự nhiên không phải làm cái việc đó đi.
Thì người ta thấy cảm thấy có cái gì đó nó chưa quen.
Thì cái này thì sẽ phải hướng dẫn tổ chức.
Cho những người dân thuận lợi nhất thì người ta sẽ làm.
Cái thứ hai nữa là cũng phải nâng cao cái trình độ.
Về cái thông tin, cái tin học.
Của cả cán bộ. Nhưng mà tôi tin rằng.
Với những cái kết quả đó nữa thì cái sự ủng hộ.
Của người dân sẽ cũng là rất lớn.
Theo thống kê đến nay, tất cả các bộ ngành địa phương.
Đã có cổng dịch vụ công với việc cung cấp hơn 97.
Dịch vụ công ở mức độ 3 và 4.
Và ngoài những dịch vụ công có tỷ lệ dùng cao.
Thì vẫn còn những dịch vụ có tỷ lệ dùng thấp.
Mục tiêu là phấn đấu từ nay đến cuối năm.
Thúc đẩy tỷ lệ người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Đạt tối thiểu là 30.
Đây là việc làm không dễ, khó nhưng bắt buộc phải làm.
Còn nói một cách đơn giản hơn, chỉ khi nào dịch vụ công trực tuyến.
Được người dân doanh nghiệp sử dụng dễ dàng, thuận tiện.
Thì khi đó mới có thể nói đến thành công của đề án 06.
Cũng như công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.